Lao động của công ty trách nhiệm hữu hạn Uchiyama Việt Nam qua test nhanh phát hiện mắc COVID-19, xác định nguồn lây từ bên ngoài đã được công ty cách ly riêng.
Đồng thời mời phòng khám đa khoa An Thuận xuống lấy mẫu RT-PCR.
Phía công ty nói rằng không bắt buộc công nhân phải xét nghiệm ở phòng khám này.
Nhưng trong tình huống không được lựa chọn thì người lao động chỉ biết làm theo và không có ý kiến gì.
Kết quả đến tháng nhận lương, có người chỉ được nhận hơn 1 triệu đồng.
Và tá hỏa khi biết số tiền bị trừ test COVID-19 là quá cao so với giá thành mặt bằng chung bên ngoài.
Nhiều người chỉ biết ôm mặt khóc và thể hiện sự bức xúc.
Thông qua mạng xã hội.
Thế nhưng có một nghịch lý là phòng khám đa khoa An Thuận lại chưa được Sở Y tế Bình Dương.
Cho phép thực hiện dịch vụ xét nghiệm RT-PCR.
Cơ sở này đã luồn lách bằng cách thực hiện lấy mẫu rồi gửi các phòng xét nghiệm thực hiện RT-PCR đủ điều kiện.
Tuy nhiên, khi báo giá dịch vụ xét nghiệm RT-PCR cho các công ty trên địa bàn.
Phòng khám lại không nêu rõ đơn vị gửi mẫu đủ điều kiện xét nghiệm RT-PCR.
Tại buổi làm việc với thanh tra Sở Y tế tỉnh Bình Dương.
Phòng khám đa khoa An Thuận đã trưng ra bản hợp đồng đối với các đơn vị thực hiện xét nghiệm RT-PCR.
Cụ thể, hợp đồng nguyên tắc số.
Ngày 15 tháng 7 năm 2021, giữa phòng khám và trung tâm y học dự phòng.
Kèm bản báo giá xét nghiệm mẫu đơn là 1 triệu đồng một mẫu.
Trước đây, theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Phí xét nghiệm sàng lọc SARS cov 2 bằng phương pháp RT PCR là 734 đồng một xét nghiệm.
Sau này thông tư số 16 ngày 8 tháng 11 năm 2021.
Quy định giá dịch vụ xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp rt pcr.
Mức giá tối đa bao gồm cả sinh phẩm xét nghiệm không quá 518.400 đồng một xét nghiệm.
Khoan chưa nói đến việc thu giá sai quy định của Trung tâm Y học Dự phòng.
Việc phòng khám đa khoa An Thuận chỉ lấy mẫu và trả kết quả.
Nhưng hưởng trọn 900.000 đồng một người đã là quá cao.
Những con số biết nói trên cho thấy cứ qua một cơ sở y tế.
Giá lại được nâng lên một ít và hậu quả là người công nhân lao động phải gánh hết.
Thưa quý vị khán giả, hiện tại các nước đã làm mọi cách để giảm tốc độ lây lan của COVID-19.
nên số ca mắc mới COVID-19 vẫn đang tăng nhanh ở nhiều quốc gia.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và thế giới.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.